Trước những diễn biến phức tạp của cơn bão số 3, hôm nay tại Hà Nội.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp ứng phó với cơn bão số 3 sắp đổ bộ vào nước ta.
Dự báo khoảng 18 giờ tối nay ngày 2 tháng 8, bão số 3 sẽ vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Thái Bình.
Với sức gió cấp 8, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Dự báo trong những ngày tới, bão số 3 sẽ gây mưa lớn tại các tỉnh Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, miền núi phía Bắc và Hà Nội.
Tại các tỉnh miền núi Đông Bắc dự báo có 242 điểm có nguy cơ sạt lở cao.
Sạt lở miền núi thì đề nghị là Ủy ban nhân dân các tỉnh, ban chỉ đạo vào phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, các anh phải có cái trách nhiệm thông báo và có phương án sơ tán. Khu vực này là khu vực khai thác khoáng sản khá nhiều, kể cả Quảng Ninh và các tỉnh khác. Thì bây giờ hầm lò này, các cái bãi xỉ này, bãi thải, bãi đổ thải vân vân. Nên tôi đề nghị là kiểm tra rà soát tổng thể. Thì tôi đề nghị là Bộ Công an và Bộ Quốc phòng thì các anh phối hợp. Tôi đề nghị là tất cả những cái điểm trên, ít nhất là trên quốc lộ mà dự báo dự kiến mà có lụt, có ngập lụt ấy, thì phải có lực lượng công an ứng trực ở đấy.
Riêng khu vực Hà Nội, bão số 3 gây mưa lớn với lượng mưa từ 100 đến 200 mm, có nơi lên tới 250 mm, khả năng sẽ gây ngập úng toàn thành phố.
Do đó, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu.
Thành phố Hà Nội kiểm tra, rà soát và chuẩn bị các trạm bơm tiêu thoát nước khi có mưa lớn xảy ra.